Sau nửa tháng ra quân tổng kiểm soát phương tiện cơ giới đường bộ trên phạm vi toàn quốc.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện và xử lý gần 10.000 lái xe vi phạm nồng độ cồn.
Trong 15 ngày từ ngày 15 đến ngày 29 tháng 5, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc đã phát hiện và lập biên bản gần 200.000 trường hợp vi phạm.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe gần 12.900 trường hợp, tạm giữ gần 30.300 phương tiện.
Các lỗi chủ yếu là vi phạm quy định về tốc độ, vi phạm các quy định về đội mũ bảo hiểm, không có giấy phép lái xe hoặc đăng ký xe.
Giấy phép lái xe hoặc đăng ký xe không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Đáng chú ý, sau nửa tháng ra quân, cảnh sát giao thông toàn quốc đã phát hiện và xử lý gần 10.000 lái xe vi phạm nồng độ cồn và 143 lái xe vi phạm về ma túy.